Theo đại diện Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị, Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội.
Lý giải về việc này, Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội cho biết.
Để phục vụ nhu cầu đi lại ở khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Do đó, trung tâm điều chỉnh nâng tần suất khai thác và phải giữ số xe đó lại.
Làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.